Trên địa bàn tỉnh Sơn La cũng đã xảy ra mưa vừa đến mưa to kèm theo gió lốc và mưa đá.
Mưa lũ đã khiến một người chết, hàng trăm hecta lúa và hoa màu bị ngã đổ.
Hai điểm trường bị sạt lở, hai điểm trường bị tốc mái, 11 thuyền máy bị chìm.
Hai cột điện hạ thế bị đổ, một số tuyến đường giao thông bị ngập úng sạt lở.
Đất đá tràn ra mặt đường, ước tính thiệt hại gần 8 tỷ đồng.
Sau khi thiên tai xảy ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện và các xã.
Đã đến kiểm tra thực tế thiệt hại, hỗ trợ động viên các gia đình.
Tập trung huy động các nguồn lực tại chỗ giúp người dân khắc phục hậu quả.